Tính đến sáng ngày hôm nay, số người thiệt mạng do loạt trận động đất ở Nhật Bản đã tăng lên hơn 100 người.
Trong khi 211 người vẫn đang mất tích.
Giới chức thành phố Wajima, một trong những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong thảm họa này.
Tin rằng tại đây có khoảng 100 địa điểm nơi người dân vẫn đang bị mắc kẹt dưới các tòa nhà đổ nát và đang chờ được giải cứu.
Hiện chưa có đánh giá tổng thể về mức độ thiệt hại sau loạt trận động đất.
Trong khi đó, tình trạng đổ nát, nhiều tuyến đường bị cắt đứt và thời tiết xấu đã cản trở đáng kể các nỗ lực cứu hộ.
Vốn đang chạy đua với thời gian.
Khoảng 23.800 hộ gia đình tại tỉnh Ishikawa vẫn chưa có điện sinh hoạt.
Trong khi hơn 66.400 hộ gia đình không có nước để sử dụng.
Giới chức địa phương cũng gặp khó khăn trong việc cung cấp hàng cứu trợ do động đất làm hư hại đường xá ở Ishikawa.
Nơi vẫn còn hơn 31.400 người phải tá túc tại 357 điểm trú ẩn.
Một số địa điểm này bị hạn chế về không gian.
Do có quá đông người lánh nạn hoặc khan hiếm nước sinh hoạt, dẫn tới các vấn đề về vệ sinh và sức khỏe.
Trong khi đó, bán đảo Noto vẫn đang tiếp tục chứng kiến các đợt dư chấn.
Sáng nay, một trận động đất có độ lớn 5,3 đã được ghi nhận tại khu vực này.